Để đảm bảo an toàn giao thông và an toàn cho các em học sinh trên các phương tiện chuyên đưa đón các em đến trường.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ quán triệt một số nội dung và yêu cầu các chủ phương tiện cam kết thực hiện.
Theo đó, các chủ phương tiện, tài xế phải cam kết thực hiện đăng ký kinh doanh vận tải, bảo đảm theo quy định của pháp luật.
Bảo đảm số lượng, chất lượng và niên hạn sử dụng của phương tiện phù hợp với hình thức kinh doanh.
Chủ phương tiện kinh doanh có đầy đủ các loại giấy tờ theo quy định của pháp luật.
Không giao phương tiện cho người khác khi chưa đủ điều kiện tham gia giao thông.
Lái xe không vi phạm các quy định về tốc độ, trở quá số người quy định, vi phạm về nồng độ cồn, chất ma túy khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Được biết, hiện trên địa bàn thành phố Đà Lạt có gần 20 đầu xe chuyên chở học sinh, hầu hết các phương tiện này đều đã được đăng kiểm định kỳ.